các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thì xảy ra mâu thuẫn với Đặng Công Minh nên Minh về nhà gọi thêm 13 đối tượng.
Trong đó có Phạm Hiểu Lầm cầm theo hung khí tìm nhóm của Thắng.
Biết nhóm của Minh tìm mình nên Thắng đã gọi thêm bạn bè tìm và chặn nhóm của Minh.
Khi gặp nhau thì cả hai nhóm lao vào đánh nhau.
Hậu quả Phạm Hiểu Lâm bị bắn gây thương tích 37% và một đối tượng khác bị thương.
Khám xét nơi ở của Thắng, lực lượng công an thu giữ một cây gậy điện.
Một máy tính chứa tài khoản Thắng tham gia cá cược bóng đá.
Ba điện thoại di động, 10 triệu đồng và các tăng vật khác có liên quan.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp Hà Nội cho biết ngày hôm nay đã vận động thành công đối tượng Hồ Văn Khoa.
trú tại huyện Sóc Sơn, Hà Nội đến cơ quan công an đầu thú.
Khoa là đối tượng đã dùng súng bắn vào xe ô tô của anh Dương Minh Tuyền rồi bỏ trốn và bị truy nã.
Vào chiều tối ngày 4 tháng 1, anh Dương Minh Tuyền trú tại thành phố Bắc Ninh.
Cùng nhóm bạn đi hát karaoke tại thị trấn Thanh Miện, huyện Thanh Miện.
Thì bị hai thanh niên đi xe máy bịt khẩu trang dùng súng bắn liên tiếp về phía xe ô tô của anh Tuyền.
Lúc này trong xe có anh Nguyễn Văn Năm là bạn của anh Tuyền đang ngồi ở ghế phụ.
Anh Dương Minh Tuyền không có mặt ở trong xe.
Vụ nổ không gây thương vong về người.
Nguyên nhân của vụ việc được xác định là do anh Dương Minh Tuyền và Hồ Văn Khoa.
Có mâu thuẫn với nhau từ trước, đã nhiều lần thách thức nhau trên mạng xã hội.
Căn cứ vào các tài liệu thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định.
Truy nã Khoa về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Khoa đã có hai tiền án tiền sự về tội cưỡng đoạt tài sản và đánh bạc.